Tại Nghệ An, tính đến tối ngày 17 tháng 8, chỉ riêng tại huyện Kỳ Sơn đã có 4 người bị chết và mất tích do mưa lũ.
Mặc dù bão số 4 không đổ bộ vào địa phương nhưng đã gây mưa vừa, có nơi mưa to và rông ở một số huyện miền núi trong tỉnh.
Mưa lớn cộng với lũ thượng nguồn đổ về đã làm nhiều địa phương ở miền núi như Con Cuông, Quế Phong, Tương Dương, Kỳ Sơn bị ngập lụt, chia cắt và cô lập.
Đến chiều ngày 17 tháng 8, tình hình ngập lụt chia cắt vẫn đang diễn ra nghiêm trọng.
Tỉnh Nghệ An đang yêu cầu các ngành địa phương, nhất là các địa phương ở các huyện miền núi tiếp tục trực 24/24 theo dõi sát tình hình mưa lũ.
Chủ động sơ tán dân ở các vùng thấp, vùng có nguy cơ ngập úng, sạt lở đất đá, ven sông, ven suối.
Ra soát các vị trí có nguy cơ ngập nước, sạt lở đất đá trên các tuyến giao thông để đảm bảo an toàn.